Huyện Duy Xuyên nằm về phía bắc của tỉnh Quảng Nam.
Đây là nơi hội thủy của con sông Thu Bồn khi từ thượng nguồn đỉnh núi Ngọc Linh chảy về xuôi trước khi đổ ra cửa biển Cửa Đại.
Huyện Duy Xuyên hội tụ đủ cả ba bộ phận địa hình là đồi núi Trung Du, đồng bằng và ven biển.
Có dòng sông Thu Bồn che chở ở phía tây và đường bờ biển dài bao bọc ở phía đông.
Nên rất thuận lợi cho việc xây dựng cơ cấu kinh tế, nông lâm ngư nghiệp và dịch vụ du lịch phát triển.
Lần dở lại lịch sử mở cõi về phương Nam của các chúa Nguyễn, Duy Xuyên là vùng đất giàu dấu ấn văn hóa lịch sử.
Vào tháng 3 năm 1471, vua Lê Thánh Tông đã thân chinh tiến hành công cuộc bình chiêm.
Với quân lực hùng mạnh.
Và khí thế tấn công thần tốc.
Chỉ sau 3 tháng, một vùng đất kéo dài từ Quảng Nam đến Phú Yên đã nằm trong bản đồ Đại Việt.
Vào tháng 6 cùng năm, vua Lê Thánh Tông đã cho lập đạo Thừa Tuyên Quảng Nam gồm ba phủ Thăng Hoa, Tư Nghĩa và Hoài Nhơn.
Danh xưng Quảng Nam ra đời từ đây.
Danh xưng Quảng Nam ra đời thể hiện một tầm nhìn chiến lược thoáng, mở và mong ước của vị hoàng đế Minh Triết Lê Thánh Tông.
Trong việc cân nhắc, gửi gắm và tin tưởng về vùng đất trọng yếu của Tổ quốc.
Trong Phủ biên tạp lục của Lê Quý Đôn, biên soạn năm 1776, danh xưng Duy Xuyên lần đầu tiên xuất hiện.
Sau khi được đổi tên từ huyện Hy Giang thuộc phủ Thăng Hoa, có dinh trấn Quảng Nam đặt tại xã Thuần Húc.
Trong Đại Nam Thực lục Tiền Biên Quốc sử Quán Triều Nguyễn đã ghi lại sự kiện này rằng.

Chúa Nguyễn đi chơi núi Hải Vân, nhìn ngắm địa thế, đã khen chỗ này là đất yết hầu của miền Thuận Quảng.
Liền vượt qua núi xem xét hình thế, dựng trấn dinh ở xã Cần Húc thuộc huyện Duy Xuyên.
Xây kho tổng chứa lương thực, sai hoàng tử thứ sáu là Nguyễn Phước Nguyên vào trấn giữ.
Như vậy, danh xưng Duy Xuyên xuất hiện đến nay vừa tròn 420 năm.
Trong tờ bản đồ có niên đại sớm nhất và có ghi tên địa danh Duy Xuyên là tờ bản đồ Quảng Nam Tam Phủ Cửu Huyện trong tập Giao Châu Dư Địa Chí thời nhà Lê đã ghi tên Duy Xuyên.
Địa danh Duy Xuyên được bao bọc xung quanh bởi những con sông lớn.
Trải qua bao biến thiên của lịch sử, sự truyền dòng của các con sông, nên địa điểm đặt sinh trấn xưa ở xã Cần Húc, huyện Duy Xuyên, này rất khó xác định trên bản đồ.
Tuy nhiên, các địa danh xưa được ghi lại trong các tư tịch cổ như Bầu Tượng, Mã Voi, Kho Lương, nơi chúa Nguyễn cho voi tắm, hoặc làm nơi chôn cất voi chiến hay kho lương thực để nuôi quân ngày nay.
Đều nằm bên bờ nam sông Thu Bồn, huyện Duy Xuyên, rất gần với dinh trấn Thanh Chiêm thuộc dinh Quảng Nam, kinh đô thứ hai của chúa Nguyễn ở Đàng Trong.
Tới năm 1601, chúa Nguyễn Hoàng mới bước vào chùa Thiên Mụ và bước qua đèo Hải Vân.
Và mới nhận ra được Hải Vân là yết hầu của miền Thuận Quảng.
Từ cái yết hầu của miền Thượng Quảng, ông mới nhận ra được cái sứ mệnh tiền đồn, một cái vùng đất, một cái bàn đạp chiến lược của vùng đất phía Nam Hải Vân và đặc biệt là phía Nam sông Thu Bồn.
Chính vì vậy mà cái quá trình hoàn thiện một cái thời gian đầu, một cái nền hành chính sơ khai của một cái vùng và nó kiểm soát thống quản hết cái vùng đất bờ nam sông Thu Bồn phía trong kia.
Nó hoàn chỉnh để nó cụ thể hóa, nó chuyển hóa cái vùng đất Hy Giang trở thành một vùng đất gọi là Duy Xuyên năm 1600.
Thì nhờ vậy cái vùng đất phía nam của sông Thu Bồn đã thực sự trở thành một cái địa hạt rất là quan trọng trong cái chiến lược mở cõi về Nam của chúa Nguyễn Hoàng.
Dọc sông Thu Bồn, đoạn qua huyện Duy Xuyên, nhiều nhà khảo cổ và nghiên cứu đã tìm thấy nhiều di chỉ văn hóa Sa Huỳnh, văn hóa Champa.
Góp phần khẳng định một giai đoạn hình thành, tồn tại và phát triển rực rỡ của nền văn hóa Việt cổ xưa và sự hình thành các vương triều Champa trên vùng đất này.
Tại bảo tàng Sa Huỳnh Champa, huyện Duy Xuyên hiện đang trưng bày bộ sưu tập mộ chum có nắp đậy hình nón cụt với nhiều hình dáng.
Kích thước khác nhau.
Ở cả khu vực miền Trung, nơi được xác định là cái nôi của văn hóa Sa Huỳnh, thì đây là bộ sưu tập duy nhất còn nguyên vẹn được tìm thấy ở Duy Xuyên.
Bên bờ nam sông Thu Bồn, phía dưới cầu xe lửa Chiêm Sơn, dù bị phủ mờ trầm tích của thời gian, người ta vẫn thấy một tấm bia đá được viết bằng chữ Phạn.
Chữ của người Chăm xưa đánh dấu quá trình hình thành một nhà nước Champa cổ.
Tấm văn bia này năm.
Nhà khảo cổ người Pháp.
Ở Viện Viễn Đông Bác Cổ.
Đã cho nghiên cứu và khẳng định.
Đây là văn bia cổ nhất.
Có niên đại từ khoảng thế kỷ thứ tư.
Nhằm phân chia vùng đất cai trị.
Của vương triều Champa xưa.
Gắn liền với tên gọi Chiêm Sơn xưa.
Nghĩa là ngọn núi Trăm.
Như tên gọi ngày nay.
Theo những gì ghi lại trên bia đá.
Đã có sự hình thành một vương triều.
Ở vùng đất này.
Đó chính là kinh đô Trà Kiệu.
Kinh đô đầu tiên của vương quốc Champa.
Từ thế kỷ thứ hai đến thế kỷ thứ bảy.
Cùng với kinh đô Trà Kiệu.
Khu di tích Mỹ Sơn.
Là hai minh chứng lịch sử.
Đại diện cho giai đoạn cực thịnh của vương quốc Champa.
Từ thế kỷ thứ tư.
Đến thế kỷ thứ 10, 12.
Khu di tích Mỹ Sơn.
Nằm cách Trà Kiệu 28.

Mỹ Sơn nối liền với kinh đô Trà Kiệu.
Bằng một dãy núi thấp.
Toàn bộ khu di tích này.
Nằm gọn trong một thung lũng.
Bán kính khoảng 2 km.
Đây là trung tâm kiến trúc tôn giáo phong phú.
Và đa dạng nhất của Champa.
Được xây dựng và trùng tu liên tục.
Trong suốt 9 thế kỷ.
Từ thế kỷ thứ tư.
Đến thế kỷ 13.
Cho đến ngày nay.
Kỹ thuật xây dựng các tháp.
Và kỹ thuật chế tác gốm của người Chăm.
Là bí ẩn chưa có lời giải thỏa đáng.
Trong quá trình khai quật khu tháp ca.
Các nhà nghiên cứu đã phát hiện.
Một con đường hướng đến khu tháp E, F.
Qua nghiên cứu các hiện vật.
Và kiến trúc đường đi.
Nhiều giả thuyết cho rằng.
Đây là con đường hành đạo.
Con đường thiêng.
Để thần linh vua chúa.
Và tăng lữ Bà La Môn giáo.
Đi vào không gian thiêng thánh địa Mỹ Sơn. Công trình.
Kiến trúc này hoàn toàn mới được biết đến.
Bởi kiến trúc đã bị phá hủy từ lâu.
Và vùi lấp bên dưới.
Một lớp đất rừng bồi lấp khá dày.
Như vậy, cùng với thời gian.
Khu di tích Mỹ Sơn.
Vẫn còn đó bao điều gửi gắm.
Của người xưa mà chúng ta hôm nay.
vẫn chưa thể khám phá.
và hiểu biết hết được.
Các đền tháp khác là đi từ tháp cổng.
Xong rồi mới tới Mandapa.
Xong rồi mới tới Ca Lăng.
Ngược lại là Madaba ở ngoài.
Xong là thắp cổng.
Và vào thẳng luôn ga lăng.
Có nghĩa là nó sẽ đảo lộn lại.
Nhưng mà chính vì cái con đường hành lễ này.
Con đường Parikrama này.
Mình sẽ giải thích được cái bố cục ngược đó.
Là vì con đường này nó kết nối tất cả.
Những cái mandapa.
Cái mandapa đó nó không đóng vai trò.
Một cái hội trường tạm như bình thường nữa.
Mà nó đóng vai trò như là một cái giảng đường.
Những cái giảng đường, những cái chỗ.
Để tu tập.
Và những cái chỗ để hành lễ.
Nó sẽ kết nối tất cả.
Cái nhóm khác là nhóm.
Khu đền tháp Mỹ Sơn.
Đã được Bộ Văn hóa Thông tin.
Ra quyết định là di tích kiến trúc nghệ thuật.
Với giá trị vốn có.
Của mình, ngày 4 tháng 12.
Khu đền tháp Mỹ Sơn.
Được UNESCO công nhận là.
Di sản văn hóa thế giới.
Mỗi năm, khu di tích này.
Đón hàng chục ngàn lượt khách đến.
Tham quan, nghiên cứu và.
Chiêm nghiệm không gian huyền bí của người xưa.
từ năm một nghìn bốn trăm bảy mươi một
Trong quá trình.
Mở cõi về phương Nam.
Vượt qua ngọn đèo Hải Vân.
Được mệnh danh là đệ nhất hùng quan.
Các chúa Nguyễn đã đến với.
Vùng đất Quảng Nam.
Tuy nhiên, từ trước đó.
Dấu chân của người Việt đã có mặt rất sớm.
Ở vùng đất này.
Đây là nhà thờ Tiền Hiền Ngũ Xã Trà Kiệu.
Ở trên vùng đất.
Thuộc hai xã Duy Sơn và Duy Trung.
Huyện Duy Xuyên.
Theo tư liệu Hán Nôm.
Và lời kể của các chư tộc họ.
Thì tiền hiền ngũ xã Trà Kiệu.
Đã theo vua Lê Thánh Tông.
Dẹp giặc ở phương Nam.
Và đến ngụ cư tại vùng đất này.
Nhà thờ Tiền Hiền Ngũ Xã Trà Kiệu.
Được xây dựng.
Vào thời vua Lê Hy Tông.
Chính Hòa năm một nghìn.
Và được xây mới lại.
Vào năm 1955.
Sau khi bị chiến tranh tàn phá.
Đây là nơi thờ.
Vị thủy tổ của 13 dòng tộc.
Từ Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Ninh Bình.
Cùng vào khai khẩn vùng đất này.
Và lập nên Trà Kiệu xã.
Cộng đồng cư dân.
Ngũ xã Trà Kiệu đầu tiên.
Họ đã phân bổ.
Các cái dòng họ để khai canh khai khẩn.
Thành một cái lớp văn hóa văn minh.
Tiền hiền rất là độc đáo.
Và từ một cái vùng đất Trà Kiệu.
Họ đã phân bổ ra thành.
Cái đơn vị nội thuộc Ngũ Xã Trà Kiệu.
Đông Tây Thượng, tất cả mọi thứ.
Và cuối cùng nó biến thành ngũ xã Trà Kiệu.
Thành một cái thiết chế rất là độc đáo.
Để khẳng định là gì?
Từ một cái góc cộng đồng các dòng họ.
Tỏa đi khắp các nơi.
Phụ thuộc gần các khu.
Cận cư xung quanh và khai thác.
Hầu như triệt để những cái cảnh quan.
Xung quanh và hình thành nên.
Một cộng đồng Trà Kiệu gồm có ngũ xã.
Rất là độc đáo và rất là hấp dẫn.
Mà hiện nay họ vẫn còn giữ được một hệ thống thiết chế.
Họ vẫn giữ được nghi lễ.
Rất độc đáo và nhất là gì?
Họ có một cái kho tàng văn bản Hán Nôm.
Có thể coi là thuộc hàng.
Nhất nhì của tỉnh Quảng Nam.
Mà chúng tôi đã từng tiếp cận được.
Không chỉ là vùng đất gắn liền.
Với quá trình hình thành các tộc họ.
Làng xã người Việt từ rất sớm.
Mảnh đất Duy Xuyên còn.
Ghi dấu công lao của những bậc tiền hiền.
Có công lập làng dựng ấp.
Dưỡng dân như Chánh Đề đốc Hùng Long.
Hầu Lê Quý Công.
Người được xem là vị tiên hiền.
Đã có công khai sinh ra vùng đất này.
Theo các vị bô lão.
Trong làng cho biết.
Lê Quý Công là một vị tướng.
Thời vua Lê Nhân Tông.
Được phái bộ giữ vùng đất Chiêm Thành.
Do bất mãn việc chính sự.
Đã không trở lại đất Bắc.
Mà lập làng.
Định cư ở đây.
Mảnh đất Duy Xuyên.
Cũng ghi nhận sự đóng góp của nhiều bậc.
Khai quốc công thần.
Mẫu nhi thiên hạ.
Trong cùng họ tộc.
Như thống binh thái phó Mạc Cảnh Huống.
Còn gọi là mạc thống thủ.
Và Hiếu Văn Hoàng hậu Mạc Thị Giai.
Bà Mạc Thị Giai.
Là người có công truyền dạy.
Nghệ thuật ẩm thực cung đình.
Cho người dân vùng Thuận Hóa.
Vì vậy, sau khi bà mất.
Dân chúng nhiều nơi ở vùng duyên hải Nam Trung Bộ.
Tôn bà là bà tổ bếp.
Hay bà tổ của nghề nấu ăn.
Đất phương Nam.
Phần mộ thống binh.
Thái Phó Mạc Cảnh Huống.
Và bà Mạc Thị Giai.
Được an táng tại huyện Duy Xuyên.
Tỉnh Quảng Nam.
Từ xa xưa.
Xứ Khoàng đã là một vùng đất.
Nổi tiếng về nông nghiệp phát triển.
Trong đó có nghề tằm tang.
Như trong sách Phủ Biên Tạp Lục.
Lê Quý Đôn viết.
Đàn ông trồng dâu.
Đàn bà dệt lụa.
Duy Xuyên là vùng đất.
Nổi tiếng như thế.
Những mặt hàng phổ biến như.
Lanh, sa nhiễu, đũi, the.
Tơ lụa Đông Yên, Mã Châu.
Từng theo chân các thương thuyền.
Ngoại quốc đi khắp vùng Biển Đông.
Làng Đông Yên chính là nơi diễn ra.
Câu chuyện tình diễm lệ.
Của thôn nữ Đoàn Thị Ngọc Phi.
Và chúa Nguyễn Phúc Lan.
Đoàn Quý Phi mang nghề.
Ươm tơ dệt lụa của làng mình.
Truyền lại cho muôn dân.
Và sau này được mệnh danh.
Là bà chúa Tằm Tang.
Nghề tằm tang ở Duy Xuyên.
Tất nhiên, cũng theo đó.
Mà phát triển hưng thịnh.
Sau khi mất.
Đoàn Quý Phi được phong danh.
Hiếu Chiêu Hoàng hậu.
Và được lập lăng Vĩnh Diên.
Để tôn thờ.
Hàng năm vào ngày 17 tháng 5 âm lịch.
Tại làng Chiêm Sơn.
Lễ tưởng niệm Đoàn Quý Phi.
Hiếu Chiêu Hoàng hậu.
Được tổ chức rất trang trọng.
Về xã Duy Tân.
Trong ngày 12 tháng 2 âm lịch.
Du khách thập phương.
Sẽ được hòa mình vào không khí.
Của lễ hội Bà Thu Bồn.
Một lễ hội lớn, độc đáo.
Mang màu sắc tín ngưỡng dân gian đặc trưng.
Của cư dân ven sông Thu Bồn.
Lễ hội là dịp người dân nơi đây.
Tỏ lòng thành kính.
Biết ơn sự che chở của bà.
Cho dân làng sống trên bờ.
Cũng như trên sông nước được bình an.
Trong vòng tay đất mẹ Quảng Nam.
Duy Xuyên có truyền thống văn hóa.
Nương theo dòng sông mẹ Thu Bồn.
Dòng sông văn hóa.
Dòng sông di sản.
Dòng sông lễ hội.
Nơi gặp gỡ, giao hội.
Bến đậu của các dòng chảy.
Các giá trị văn hóa Sa Huỳnh.
Văn hóa Đông Tây, Nam Bắc.
Để có được nguồn mạch văn hóa.
Không bao giờ cạn ấy.
Có thể nói.
Thu Bồn chính là một linh hồn của vùng đất này.
Nơi đây đã ươm mầm.
Nuôi dưỡng tâm hồn.
Ý chí, khí tiết.
Của biết bao danh nhân, trí sĩ.
Những người con anh hùng.
Đã công hiến, hy sinh.
Và làm dạng danh.
Cho vùng đất này.